Cư và Bảo vệ Biên giới Australia, hai bộ trưởng cùng thống nhất đánh giá quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nhập cư và Bảo vệ Biên giới Australia thời gian qua không ngừng được củng cố.
Tăng cường và phát triển sâu rộng, là một trong những điểm sáng trong quan hệ hợp tác.
Trong khuôn khổ bản ghi nhớ và trao đổi thông tin xuất nhập cảnh giữa hai bộ năm 2000.
Hai bên đã thường xuyên tổ chức các cuộc tiếp xúc, trao đổi đoàn cấp cao và cấp chuyên viên.
Để chia sẻ thông tin, kinh nghiệm và hỗ trợ, giúp đỡ đào tạo, trang bị phương tiện kỹ thuật.
Nghiệp vụ mang lại hiệu quả thiết thực.
Bộ Công an Việt Nam chân thành cảm ơn và đánh giá cao sự hỗ trợ, giúp đỡ của Australia.
Trong việc tổ chức các khóa đào tạo, tập huấn nâng cao năng lực quản lý xuất nhập cảnh.
Nhất là chương trình tập huấn nâng cao năng lực quản lý dành cho cán bộ kiểm soát biên giới.
Các nước ASEAN tại Việt Nam và trang bị phương tiện, thiết bị chuyên dụng.
Góp phần nâng cao năng lực, hiệu quả hoạt động quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh của Việt Nam.
Trước tình hình thế giới, khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp, khủng bố quốc tế.
Xung đột sắc tộc, tôn giáo, bất ổn chính trị, kinh tế diễn ra ở nhiều nơi.
Tạo ra các làn sóng di cư và gia tăng các tổ chức tội phạm đưa người xuất nhập cảnh.
Bất hợp pháp gây phức tạp về an ninh trật tự.
Hai bên thống nhất tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác hữu nghị trong quản lý.
Xuất nhập cảnh, cư trú và đảm bảo an ninh, an toàn đối với công dân hai nước.
Đẩy nhanh tiến độ đàm phán để sớm ký kết bản ghi nhớ về nhận trở lại công dân Việt Nam.
Xuất cảnh trái phép tại Australia bằng đường biển, duy trì và nâng cao chất lượng.
Hiệu quả trong các kênh hợp tác, trao đổi đoàn cấp cao 2 năm một lần và cấp chuyên viên hàng năm.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, tập huấn nâng cao năng lực.
Trình độ nghiệp vụ, ngoại ngữ cho cán bộ làm công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Tại cuộc hội đàm với ngài Michael Kenna, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Liên bang.
Australia, hai bên vui mừng nhận thấy mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Tư pháp Liên bang Australia ngày càng đi vào thực chất, thiết thực, hiệu quả.
Nhất là trong việc phối hợp nghiên cứu đề xuất chính phủ hai nước ký kết hiệp định.
Tương trợ tư pháp, dẫn độ tội phạm, chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, đào tạo nâng cao năng lực cán bộ thực thi pháp luật.
Trong bối cảnh tình hình mới tác động đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự của mỗi nước, hai bên thống nhất xây dựng cơ chế triển khai.
Thực hiện có hiệu quả các hiệp định, thỏa thuận hợp tác đã ký về dẫn độ tội phạm.
Chuyển giao người bị kết án phạt tù, trao đổi thông tin xuất nhập cảnh.
Đề xuất chính phủ hai nước sớm hoàn tất thủ tục nội luật phê chuẩn hiệp định tương trợ tư pháp.
Về hình sự và tiếp tục phối hợp nghiên cứu, đề xuất xây dựng các văn bản liên quan khác.
Để hoàn thiện khung pháp lý cho quan hệ hợp tác tư pháp hình sự song phương. Trước mắt, hai bên phối hợp thực hiện có hiệu quả hiệp định về dẫn độ nhằm ngăn.
đề xuất chính phủ hai nước sớt hoàn tất thủ tục nội luật phê chuẩn hiệp định cơ chế triển khai
Nhất là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, ma túy, sử dụng công nghệ cao, buôn bán người.
Bộ trưởng Trần Đại Quang chân thành cảm ơn Cơ quan Cảnh sát Liên bang Australia.
Trong công tác phối hợp với Bộ Công an Việt Nam thời gian qua.
Trong đó là giúp đỡ đào tạo cán bộ về nghiệp vụ, ngoại ngữ cho cán bộ thực thi pháp luật.
Hỗ trợ các phương tiện, trang thiết bị kỹ thuật phục vụ đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm ma túy, hình sự đã và đang phát huy hiệu quả.
Bộ trưởng cho rằng, trong bối cảnh cách mạng khoa học, công nghệ phát triển như vũ bão, toàn cầu hóa.
Hội nhập quốc tế sâu rộng đã và đang tạo ra cả thời cơ thuận lợi và khó khăn, thách thức đan xen.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố gây mất ổn định an ninh, trật tự, an toàn xã hội của nhiều quốc gia.
Trong đó có Việt Nam và Australia.
Xuất hiện nhiều loại tội phạm mới, nhất là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, khủng bố, ma túy.
Buôn bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao, rửa tiền, đòi hỏi phải có sự hợp tác chặt chẽ.
Hiệu quả giữa cơ quan thực thi pháp luật các nước, trong đó có Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Liên bang Australia.
Đã tăng cường hợp tác toàn diện giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Liên bang Australia.
Hai bên đã thống nhất ký gia hạn bản ghi nhớ trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Và thúc đẩy hợp tác cảnh sát, xây dựng cơ chế phối hợp triển khai thực hiện các văn bản hợp tác đã ký kết.
Duy trì nâng cao hiệu quả các hoạt động của Trung tâm phối hợp phòng chống tội phạm xuyên quốc gia tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp đấu tranh chuyên án, vụ án, trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm phòng chống tội phạm.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, bồi dưỡng nâng cao năng lực, trình độ cho cán bộ điều tra.
Dưới hình thức tổ chức các lớp tập huấn nghiệp vụ, ngoại ngữ tại hai nước, tham vấn, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Hội thảo về phòng chống tội phạm, bảo vệ, tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động của các cơ quan đại diện ngoại giao.
Doanh nghiệp và công dân của nước này đang công tác, học tập, làm ăn, sinh sống tại nước kia.
Nhằm phát huy vai trò sứ giả, cầu nối trong quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Cùng ngày, Bộ trưởng Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã đến thăm cơ sở đào tạo cảnh sát thuộc Cảnh sát Liên bang Australia và Bảo tàng Quốc gia Australia.
Tại các cuộc hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng của Australia.
Hai bên thống nhất tăng cường trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ thông tin.
Cùng với đó là nâng cao năng lực đào tạo cho đội ngũ cán bộ thực thi pháp luật.
Giúp đỡ trang thiết bị trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chí Trung, Truyền hình Công an Nhân dân đưa tin từ thủ đô Canberra, Australia.
Vào sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ tổ chức hội nghị về tình hình quốc phòng an ninh tuyến biên giới biển đảo Việt Nam Campuchia trên địa bàn Tây Nam Bộ.
Các đồng chí Võ Minh Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Bế Xuân Trường, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam đồng chủ trì hội nghị.
Thời gian qua, tình hình kinh tế xã hội vùng Tây Nam Bộ tiếp tục phát triển, quốc phòng an ninh được giữ vững.
Các địa phương và lực lượng chức năng đã chủ động nắm sát diễn biến tình hình, phối hợp chặt chẽ với chính quyền lực lượng vũ trang giáp biên của Campuchia.
Giải quyết có hiệu quả nhiều vụ việc gây mất an ninh chính trị xảy ra trên địa bàn, không để xảy ra tình huống bị động bất ngờ trở thành điểm nóng.
Đồng thời tiếp tục thực hiện việc phân giới cắm mốc biên giới đất liền giữa Việt Nam Campuchia và xây dựng đường tuần tra biên giới trên địa bàn Tây Nam Bộ.
Đảm bảo nhiệm vụ phát triển kinh tế gắn với quốc phòng an ninh, tăng cường công tác phòng thủ, xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an các tỉnh thành vùng Tây Nam Bộ được sự phối hợp hiệu quả của các ban ngành đoàn thể.
Sự che chở đùm bọc của nhân dân, đã chủ động phòng ngừa, triển khai quyết liệt các biện pháp đấu tranh vô hiệu hóa hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Tham mưu phối hợp xử lý hiệu quả các vụ việc phức tạp nảy sinh, giải quyết cơ bản tình hình an ninh trật tự và trật tự an toàn xã hội.
Vì thế, tại vùng Tây Nam Bộ, an ninh chính trị tiếp tục được giữ vững, trật tự an toàn xã hội đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Thượng tướng Tô Lâm mong rằng với chức năng nhiệm vụ của mình, các đơn vị của Bộ Công an tiếp tục phối hợp tốt hơn nữa với công an các đơn vị địa phương.
Và đặc biệt là với các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương các tỉnh thành vùng Tây Nam Bộ, quán triệt thực hiện nghiêm túc chương trình công tác của Bộ Công an và của đơn vị.
Đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an hôm nay đã đến làm việc.
Và trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho lãnh đạo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, các tập thể đơn vị, cá nhân đã có thành tích.
Trong chỉ đạo tổ chức cầu truyền hình nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cầu truyền hình vì nước quên thân vì dân phục vụ.
Tỏa sáng giữa đời thường.
Được tổ chức tại 5 địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Hòa Bình, Gia Lai, Kiên Giang.
Và được truyền hình trực tiếp trên đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, truyền hình Công an Nhân dân và một số đài truyền hình tỉnh thành phố trong cả nước.
Chương trình đã được các tầng lớp nhân dân đánh giá cao, để lại ấn tượng sâu sắc.
Thực sự là một ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tôn vinh những chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Biểu dương sức mạnh to lớn của nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Bùi Văn Nam đã ghi nhận sâu sắc công tác phối hợp thực hiện của lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố, Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm địa phương diễn ra cầu truyền hình cùng các tập thể đơn vị cá nhân và mong rằng sự phối hợp này sẽ được phát huy trong thời gian tới.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an và quà lưu niệm cho lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố, Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng 11 tập thể và 16 cá nhân đã có thành tích trong chỉ đạo tổ chức cầu truyền hình.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục là các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, bị dụ.

Người phụ nữ 36 tuổi, trú tại tỉnh Vĩnh Long, đã lên xe khách sang Trung Quốc.
Trên đường từ Nam ra Bắc, chị đã nhận ra chân tướng của những kẻ buôn người và tìm cách chạy trốn.
Ngay sau đó, cơ quan công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã điều tra bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Việt, 33 tuổi, về hành vi buôn bán người.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Việt khai nhận, trong thời gian sinh sống tại khu vực bến xe Chấn Hải, Quảng Đông, Trung Quốc.
Việt Quen Khấu, một người phụ nữ Việt Nam sang Trung Quốc lấy chồng từ nhiều năm nay.
Biết chị Mai Thị Loan, trú tỉnh Vĩnh Long đang có nhu cầu cần việc làm, Khấu và Việt cấu kết với nhau dụ dỗ chị Loan sang Trung Quốc.
Với lời hứa hẹn sẽ được hưởng mức lương cao.
Ngày 28 tháng 8, Việt về Việt Nam và tìm đến nhà chị Loan thuyết phục chị sang Trung Quốc.
Sau khi chị Loan đồng ý, Việt cùng chị Loan bắt xe khách ra Hà Nội.
Trên đường đi, chị Loan phát hiện những biểu hiện nghi ngờ mình sẽ bị bán sang Trung Quốc làm gái mại dâm.
Chị Loan đã bí mật báo nhà xe nhờ báo lực lượng công an đến giải cứu.
Khi xe khách vừa đến bến xe Giáp Bát.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai đã phong tỏa, tiến hành đưa chị Loan và Việt về trụ sở.
Tại đây, Việt đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan công an quận Hoàng Mai đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Việt.
Về hành vi mua bán người và tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử vụ án giết người.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng đối với Trương Văn Trung.
Còn có tên gọi khác là Hiếu Dụng, sinh năm 1984, thường trú tại thôn Pro Trong, xã Pro, huyện Đơn Dương.
Và tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng đối với Lê Văn Diệp sinh năm 1986.
Thường trú tại thôn Quảng Thuận, xã Quảng Lập, huyện Đơn Dương.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, do mâu thuẫn từ trước.
Nên khoảng 20 h 30 phút ngày 31 tháng 7 năm 2014.
Đối tượng Trương Văn Trung mang theo một khẩu súng đến nhà anh Trần Văn Thịnh.
Tại thôn Tân Lập, xã Lạc Lâm, huyện Đơn Dương để thanh toán.
Khi anh Thịnh ở trong nhà ghé sát mặt vào kính nhìn ra ngoài.
Thì Trung dùng súng bắn một phát qua cửa kính trúng vào mặt của anh Thịnh.
Hậu quả anh Thịnh bị vỡ xương hàm trái với tỷ lệ thương tích là 22.
Sau khi gây án, Trung cầm súng giấu ở ngôi miếu thôn Quảng Lập, huyện Đơn Dương.
Rồi gọi điện cho Lê Văn Diệp ra miếu lấy súng về giấu hộ.
Tại phiên tòa xét thấy hành vi của các đối tượng thể hiện tính côn đồ và gây mất trật tự.
Tại địa phương, hội đồng xét xử đã quyết định tuyên án 11 năm đối với Trương Văn Trung.
Về hành vi giết người và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tuyên án 12 tháng tù đối với Lê Văn Diệp về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Sau gần 2 tháng theo dõi, vào sáng ngày hôm nay, Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Phối hợp với Hải quan Cảng Hiệp Phước và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ công an tp hcm đã tiến hành khám xét ba container hàng nhập khẩu.
Của công ty trách nhiệm hiệu hạn Phương Nam Luxury có trụ sở tại 194C đường Hai Bà Trưng.
Phường 6 quận 3 tp hcm phát hiện nhiều lô hàng máy móc thiết bị đã qua sử dụng.
Được nhập lậu qua cửa khẩu cảng Hiệp Phước.
Lực lượng chức năng đã mở niêm phong số container để kiểm tra, phát hiện hàng trăm máy điều hòa.
Thiết bị y khoa cũ thuộc diện hàng.
Cấm nhập được cất giấu bên trong ba container và che đậy bên ngoài bằng nhiều hàng hóa.
Có thuế suất thấp được phép nhập khẩu.
Toàn bộ container hàng lậu này trị giá ước tính hàng tỷ đồng.
Và ngày mai, Cục Điều tra chống buôn lậu sẽ tiếp tục phối hợp với Chi cục Hải quan Cảng Hiệp Phước.
Mở niêm phong, kiểm đếm hai container còn lại cũng là của công ty Nam Phương Luxury để xử lý theo đúng quy định.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày mười tháng chín.
Cục điều tra chống buôn lậu đã phát hiện bốn container hàng cũ của công ty Nam Phương Luxury.
Trong khai báo hải quan là dụng cụ điện cầm tay nhưng bên trong là tủ lạnh, điều hòa không khí, quạt máy.
Tổng trị giá lô hàng lên tới hơn 6 tỷ đồng.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm qua, trực ban Sở Chỉ huy Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 nhận được thông tin.
Có một tàu cá của ngư dân mang số hiệu ND 2887 TS gặp nạn cách đông đông bắc Mũi Ròn 20 hải lý.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã chỉ đạo.
tàu cảnh sát biển hai nghìn hai mươi một
2008 đang trực tại khu vực đảo Hòn La của tỉnh Quảng Bình.
Nhanh chóng cơ động ra khu vực tàu bị nạn, tiến hành tìm kiếm, kịp thời làm công tác cứu hộ.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, khu vực tàu bị nạn có sóng gió cấp 7, cấp 8.
Các phương tiện cứu hộ ở khu vực lân cận không thể tiếp cận được tàu bị nạn.
Trước tình hình trên, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 tiếp tục điều động tàu kéo cảnh sát biển 9004 cơ động.
Ra kết hợp cùng tàu cảnh sát biển 2008 tiếp tục làm công tác cứu hộ.
Đến 9 giờ 30 sáng nay, tàu cảnh sát biển 9004 đã tiếp cận được tàu bị nạn.
Lúc đó trên tàu có 6 thuyền viên đều quê xã Hải Triều, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Do ông Nguyễn Văn Chiến, sinh năm 1972, phụ trách tàu.
Khi đang đánh bắt tại khu vực trên thì vỡ bánh lái, không khắc phục được, tàu bị trôi dạt.
Trong điều kiện sóng gió to, tính mạng của các thuyền viên hết sức nguy hiểm.
Biên đội tàu cảnh sát biển 9004 và cảnh sát biển 2008 đã cử nhân viên sang.
Để kiểm tra y tế và tình hình máy móc, trang thiết bị của tàu bị nạn.
Hiện tại sức khỏe của các thuyền viên tàu ND 02887 TS tương đối ổn định.
Tàu cảnh sát biển 9004 đã tiến hành lai kéo tàu bị nạn về cảng Hòn La để sửa chữa hỏng hóc.
Đến 14 giờ 30 chiều nay, biên đội tàu cảnh sát biển 9004, cảnh sát biển 20.
Đã đưa tàu ND 02887 TS về.
Đến khu vực cảng Hòn La an toàn, tiến hành bàn giao người và phương tiện cho Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Vào sáng ngày hôm nay, một cây cổ thụ với đường kính hơn 1 mét đã bất ngờ bật gốc.
Đè sập mảng lớn bức tường cùng với mái tôn của khu nhà bếp thuộc Cung văn hóa Lao động quận 1 tp Hcm.
Khoảng 6 giờ sáng, cây cổ thụ phía đường Trương Định gần công viên Tao Đàn, quận 1.
Bật gốc đè sập hơn 4 mét tường nhà thuộc Cung văn hóa Lao động quận 1.
Một số cây đà của căn nhà cũng bị đè gãy ngang, mái tôn bị thân và nhánh cây đè sập, nhiều mảng tường bê tông nứt toác.
Theo quan sát, cây cổ thụ có đường kính khoảng 1 m, cao hơn 30 m nhưng phần gốc chỉ có một ít rễ chùm nhỏ.
Một số rễ nổi lên mặt đường bị đứt ngang, cây không có rễ cọc.
Trước thời điểm mưa bão diễn biến phức tạp, người dân nên cẩn trọng mỗi khi ra đường.
Chú ý những vật trên cao có khả năng rơi xuống hoặc những hố sâu ở những tuyến đường bị ngập.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cần phải tăng cường kiểm tra hệ thống cây xanh, cầu cống.
Những vị trí nguy hiểm để tiến hành khắc phục sớm, đảm bảo an toàn cho người dân.
Ngày hôm qua, khi cơn bão số 3 đổ bộ vào đất liền, thì tại thành phố Đà Nẵng đã có hàng loạt cây xanh bị đổ.
Bão gây ra việc đổ cây là điều có thể chấp nhận được.
Thế nhưng khi những cây này bị gãy đổ, thậm chí là bị bật gốc.
Thì đã xuất hiện nhiều vấn đề bất thường trong việc trồng, quản lý, chăm sóc cây xanh tại Đà Nẵng.
Ghi nhận của phóng viên An ninh TV thường trú tại Đà Nẵng. Khi cơn bão số 3 đi qua hơn 1 giờ đồng hồ.
Tại đường Ngô Quyền, đường Trần Hưng Đạo và nhiều con đường khác. Từ ngày anh làm đây là anh chứng kiến lần thứ hai, lần thứ nhất là nó đổ là anh đã dựng lên rồi, nhưng lần này đổ thì anh dựng không nổi nữa khi cây nó to rồi. 2 năm sau bây giờ cây to anh dựng không nổi nữa. Khả năng là do người ta trồng bị cạn quá. Như cái dãy mà của cái đường Ngô Quyền đó kìa, là nguyên một cái dãy đó đó bây giờ thấy ngã hàng loạt nằm. Do là trồng vẫn có một đoạn ngắn thì là làm gì 40 phân đây thì làm ra mà cái cây cao đó mà gió không chịu cho nổi.
Cây được trồng quá nông và rễ cây không bám được vào đất.
Tán cây thì quá lớn và không được cắt tỉa.
Thậm chí là việc chằng chống qua loa.
Bão số 3 không đổ bộ trực tiếp vào Đà Nẵng.
Và cường độ cũng không phải lớn.
Thế nhưng, rất nhiều cây xanh đã bị gãy đổ. Thế đường Ngô Quyền phải mình trồng không ạ? Ngô Quyền thì không cây trồng. nhưng mà trồng từ lâu rồi. Vâng, Ngô Quyền là mình trồng. Còn đường Trần Hưng Đạo ạ? Trần Hưng Đạo cũng là cây trồng. Là mình trồng, nhưng đấy là lại chính là những con đường mà cây lại đổ nhiều nhất. Ừ. Cho đi khảo sát mà. Thế này, không phải cây trồng mà bị ngã nhiều là lỗi do bên doanh nghiệp thi công. Dạ. Mà vấn đề á, là xem thử cái chỗ đó lý do sao nó ngã. Dạ. Ngay con đường Nguyễn Văn Linh này bây giờ một cây mà ngã xuống tróc gốc, anh em cẩu lên để mà đào hố trồng lại. Dạ. Thì mới sáng nay này phát hiện ra là ở dưới đó là 50% cái diện tích hố là đang mương thoát nước. Dạ. Công ty.
Công viên cây xanh Đà Nẵng là đơn vị nắm độc quyền trong đầu tư phát triển cây xanh trên địa bàn Đà.
nhưng đấy là chính là những con đường mà cây đổ nhiều nhất
cây này bảo sát mà
Không phải là vật cản thì đỡ bị đổ ngã. Thế thì đối với cái địa bàn của thành phố Đà Nẵng gần 90.000 cây xanh bóng mát, và công ty triển khai cắt tỉa từ tháng 7 nha, tới tháng 6 không thể làm được, tháng 7 mà cũng phải là làm những cái nơi nào xa dân làm dần vào, chứ còn là thời tiết nắng nóng mà nếu như đi cắt tỉa cành nhánh thì dân người ta phản ứng. Thế thì làm từ tháng 7 tháng 8, bây giờ qua đầu tháng 9 nha, là khối lượng làm chưa được bao nhiêu hết, phương tiện thì thiếu, thì bão đổ bộ. Năm 2013, khi cơn bão số 11 đổ bộ vào Đà Nẵng thì cũng đã có hàng.

Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã kiểm điểm quy trách nhiệm cho các tập thể, cá nhân có liên quan. Và thực trạng này lại tiếp.

hơn năm trăm linh cây xanh bị đổ ngã trong cơn bão số ba có cường đổ không lớn đã đặt ra trách nhiệm của công ty
hơn năm trăm linh cây xanh bị đổ ngã trong cơn bão số ba có cường đổ không lớn đã đặt ra trách nhiệm của công ty

cây đổ sự thật được phơi bày đó là cây được trồng nông trồng ẩu
khi đó ủy ban nhà dân thành phố đà nẵng đã kiểm điểm quy trách nhiệm
Hành động này được cho là sẽ vi phạm các biện pháp trừng phạt.
Mà Liên Hợp Quốc đã áp đặt đối với Bình Nhưỡng.
Trả lời họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hồng Lỗi nhấn mạnh.
Trung Quốc hy vọng Triều Tiên sẽ hành xử thận trọng và tránh những động thái làm theo.
Làm cho leo thang căng thẳng.
Trước đó, truyền thông Triều Tiên đưa tin nước này dự kiến phóng hàng loạt vệ tinh vào không gian.
Và những bước chuẩn bị cho kế hoạch này đã bước vào giai đoạn cuối cùng.
Hàn Quốc và Nhật Bản đều đã phản ứng trước động thái này của Triều Tiên.
Hàn Quốc cảnh báo bất kỳ vụ phóng vệ tinh nào của Triều Tiên cũng sẽ bị coi là một vụ thử tên lửa đạn đạo.
Và là hành vi gây hấn nghiêm trọng, vi phạm nghị quyết của Liên Hợp Quốc.
Nhật Bản cũng kêu gọi Triều Tiên kiềm chế, tránh các hành động khiêu khích.
Đồng thời khẳng định Nhật Bản sẽ tiếp tục hợp tác với Mỹ và Hàn Quốc.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng người di cư tại châu Âu.
Chính phủ Hungary vào ngày hôm nay đã thông báo nước này thiết lập hai khu vực.
Quá cảnh để giải quyết đơn xin tị nạn của người di cư dọc biên giới với Serbia.
Tại đây, đơn xin tị nạn có thể được xem xét trong vài giờ đồng hồ.
Những người di cư có thể nộp đơn xin tị nạn trong khoảng thời gian từ 6 giờ sáng đến 10 giờ tối.
Hàng ngày và các khu vực quá cảnh sẽ hoạt động giống với các phòng quá cảnh của sân bay.
Người nào không nộp đơn xin tị nạn sẽ phải lập tức quay trở về Serbia.
Với những người khác có đơn được xem xét, thời hạn tối đa để giải quyết các đơn tị nạn là 8 ngày.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, luật nhập.
Mới của Hungary đã chính thức có hiệu lực.
Trong đó quy định những đối tượng vượt qua biên giới vào nước này mà không đăng ký sẽ bị bắt giữ.
Ngay trong cùng ngày, cảnh sát Hungary đã bắt 60 người cố tình phá hàng rào biên giới.
Theo luật mới của Hungary, những người này có thể chịu hình phạt tối đa là giam giữ tới 5 năm.
Hoặc bị trục xuất ngay lập tức.
Vào sáng ngày hôm nay, ông Malcolm Turnbull đã tuyên thệ nhậm chức trở thành thủ tướng lần thứ 24.
Và là thủ tướng thứ tư tính từ năm 2000.
Và ngay sau đó, ông Turnbull tuyên bố sẽ ưu tiên thực hiện các biện pháp nhằm thúc đẩy nền kinh tế.
Trong bối cảnh kinh tế Australia đang gặp nhiều khó khăn.
Đây cũng là một trong những vấn đề khiến uy tín của người tiền nhiệm Tony Abbott bị giảm sút và phải ra đi.
Phát biểu trước báo giới ngay sau khi nhậm chức thủ tướng.
Ông Tebboune khẳng định ưu tiên hàng đầu của ông sẽ là tập trung thúc đẩy kinh tế.
Với cam kết thổi luồng gió mới.
Vào nền kinh tế Australia trong bối cảnh kinh tế nước này đang có dấu hiệu đi xuống.
Các vấn đề kinh tế, di cư và chống biến đổi khí hậu hiện là mối quan tâm lớn của Australia.
Có ý kiến cho rằng việc cựu Thủ tướng Tony Abbott còn cứng nhắc trong vấn đề người di cư.
Và chưa quan tâm đúng mức tới biến đổi khí hậu đã khiến ông bị thất thế trong cuộc bỏ phiếu lần này.
Sau khi tuyên thệ nhậm chức, ông Turnbull cũng tổ chức cuộc họp nội các đầu tiên.
Và dự kiến sẽ tiến hành thay đổi một số vị trí chủ chốt như Bộ trưởng Quốc phòng và Bộ trưởng Ngân khố.
Được cho là có quan điểm ủng hộ cựu Thủ tướng Abbott.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin Nhật ký an ninh ngày hôm nay.